Công tác cứu trợ đồng bào bị lũ cô lập tại huyện Phước Sơn, hơn 500 cán bộ chiến sĩ thuộc các lực lượng vũ trang trên địa bàn tỉnh Quảng Nam và huyện Phước Sơn đã băng rừng, treo núi, vượt suối, lội qua sình lầy để khẩn trương tiếp tế lương thực, thực phẩm và các nhu yếu phẩm cho hơn 3.000 hộ dân ở hai xã Phước Lộc và Phước Thành bị sạt lở chia cắt, gây cô lập hoàn toàn trong cơn bão số 9 vừa qua.
Ngay sau khi đường từ thị trấn Khâm Đức, huyện Phước Sơn được khai thông đến địa bàn xã Phước Kim, Sở Chỉ huy Tiền phương tỉnh Quảng Nam ngay lập tức huy động phương tiện vận chuyển hàng cứu trợ và tập kết tại xã Phước Kim để các lực lượng vận chuyển gùi cõng cắt rừng để tiếp tế cho người dân tại các xã bị cô lập.